Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, thì tính đến 6 giờ ngày 14 tháng 7.
Ghi nhận thêm một ca mắc mới từ Liên bang Nga trở về, đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng. Hôm nay đã là tròn 89 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 373 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 352 ca, chiếm 94.
Số ca còn đang điều trị là 21 ca, chiếm 5,6.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.357 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.871 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 414 người.